Thống kê của Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho thấy, đến thời điểm này, Việt Nam ghi nhận hơn 71.000 trường hợp mắc sốt xuất huyết và gần 10 ca tử vong.
Các chuyên gia y tế dự báo trong điều kiện thời tiết như hiện nay thì số ca mắc sẽ còn tiếp tục gia tăng và có nguy cơ bùng phát dịch trên diện rộng.
Những tỉnh có số ca mắc sốt xuất huyết tăng cao là thành phố Hồ Chí Minh, Phú Yên, Khánh Hòa, Hà Nội, Bến Tre, Bình Dương, Đồng Nai.
Bệnh nhân chủ yếu trên 13 tuổi, trong đó những ca bệnh nặng vì biến chứng cũng khá nhiều, phần lớn là do nhập viện muộn.
Những ngày đầu mắc sốt xuất huyết, bệnh nhân thường sốt rất cao, nhưng sang đến ngày thứ tư, ngày thứ năm thì hạ sốt dần nên người bệnh thường chủ quan.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia y tế, đây là giai đoạn rất nguy hiểm, dễ bị biến chứng.
Thêm vào đó, việc dùng sai thuốc sẽ càng làm.
bệnh nhân chủ yếu trên mười ba tuổi trong đó những ca bệnh nặng vì biến chứng cũng khá nhiều phần lớn là do nhập viện muộn